Cùng trú tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội để điều tra về tội danh giết người. Tại cơ quan công an, hai đối tượng này đã liên tục thay đổi lời khai. Sau khoảng một ngày đấu tranh, An và Lành từng bước khai nhận hành vi đánh đập bạo hành dẫn đến thương tích khiến cháu bé tử vong.
Hai đối tượng còn khai đã bạo hành nạn nhân nhiều lần liên tiếp.
Cơ sở mầm non này hoạt động tự phát đã bị xử phạt hai lần do không đảm bảo điều kiện hoạt động.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can bắt tạm giam 14 đối tượng là lãnh đạo và nhân viên.
Chi nhánh Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V quận Tân Bình và Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009D huyện Củ Chi.
Trong đó có 13 đối tượng bị khởi tố về tội danh nhận hối lộ, một đối tượng bị khởi tố về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng công an quận Tân Bình.
Tiến hành khám xét tại trung tâm đăng kiểm 5005V, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Cầm đầu nhóm đối tượng tổ chức đòi nợ thuê qua app, Võ Thị Bích Tuyền trú tại tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ bắt giữ để điều tra.
Nhóm này đã thuê nhà tại khu dân cư nông thổ sản, phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ để đòi nợ thuê cho công ty Bamboo.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ đã mời làm việc.
Một số đối tượng trong đường dây đòi nợ thuê qua app nói trên vì có các hành vi ghép hình ảnh đưa lên mạng xã hội để làm nhục người khác.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và các đơn vị nghiệp vụ đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy ba xe tải.
Khiến một người tử vong vào tối ngày hôm qua.
Vào khoảng 10 giờ tối qua, nhận được tin báo cháy tại khu vực để xe của công ty cổ phần trên đường Phan Đăng Lưu.
Khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều một xe chữa cháy cùng 10 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã làm cabin ba chiếc xe tải bị thiêu dụi hoàn toàn.
Một người tử vong chưa rõ danh tính.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 5 đối tượng đều trú tại tỉnh Nghệ An.
Đã có hành vi ném vỡ kính nhiều xe ô tô khách lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Cụ thể, vào 0 giờ 10 phút sáng qua, nhóm 5 đối tượng này đã dùng đá ném vỡ kính xe của một xe khách.
Ngoài ra, các đối tượng này còn thừa nhận đã nhặt đá bên đường ném làm hư hỏng 4 xe khách khác chạy tuyến Nghệ An Hà Nội. Thông tin vừa rồi.